Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hiện nay ở phía Bắc có một bộ phận không khí lạnh đang di chuyển xuống phía Nam.
Dự báo chiều và đêm mai ngày 10 tháng 2, bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, sau đó ảnh hưởng đến Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ từ chiều tối và đêm mai có mưa nhỏ rải rác.
Từ ngày 11 tháng 2, ở các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to, trời rét đậm, vùng núi rét hại.
Không khí lạnh tràn về khiến nhiệt độ thấp nhất phía Tây Bắc Bộ giảm xuống 12 mười 14 độ C, vùng núi cao trong khoảng 7 9 độ C, Sapa, Lào Cai giảm tới 5 đến 7 độ C.
Đỉnh Phan Xipang nhiều khả năng lại xuất hiện băng giá trắng xóa.
Phía Đông Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội, giao động từ 12 đến 14 độ C, vùng cao từ 8 đến 10 độ C, Mẫu Sơn, Lạng Sơn rét nhất 3 đến 5 độ C.